Thể chế với cái tinh thần xây dựng chính phủ kiến tạo, với việc thúc đẩy phát triển mạnh mẽ của kinh tế tư nhân thì đang là một cái định hướng nó rõ ràng và nó mạch lạc hơn bao giờ hết để giữ vững cái niềm tin của cộng đồng kinh doanh vào cái môi trường đầu tư kinh doanh ở Việt Nam. Trong thời gian qua, Chính phủ ưu tiên đầu tư hạ tầng, tạo ra các kết nối thông minh, hiệu quả, giảm chi phí giao dịch, nâng cao tính cạnh tranh của doanh nghiệp, nhà đầu tư và nền kinh tế, nhất là tính minh bạch.
Đặc biệt, Chính phủ khuyến khích tăng cường đầu tư mạnh mẽ cho giáo dục, khoa học công nghệ, con người, làm động lực tăng trưởng.
Theo Tổng cục Thống kê, điểm đáng chú ý trong năm nay là khu vực kinh tế tư nhân của Việt Nam đang đóng vai trò quan trọng hơn trong nền kinh tế.
Tỷ lệ đầu tư của khu vực tư nhân đã đạt mức 40,6% tổng vốn đầu tư toàn xã hội, tăng so với mức 38,7% của năm 2015, cho thấy khu vực này có thể giúp thúc đẩy tăng trưởng và giúp nền kinh tế bớt phụ thuộc vào khu vực nhà nước và khu vực FDI. Trong Rõ ràng là thấy.

Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.